Với mục tiêu là phòng chống dịch chủ động tạo miễn dịch cộng đồng.
Thực hiện thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Phú Quốc thông qua hộ chiếu vaccine.
Trong sáng ngày 1 tháng 10, thì Phú Quốc đồng loạt triển khai tiêm phòng vaccine COVID-19 đợt 5.
Cho nhóm đối tượng từ 18 đến 65 tuổi và nhóm trên 65 tuổi mắc các bệnh mãn tính và đối tượng tiêm mũi 2.
Chờ đợi đến ngày được tiêm phòng Covid 19 đã lâu, vì thế khi nghe thông báo thời gian và địa điểm tiêm.
Ông Lê Văn Chợ và nhiều người dân sống trên đảo tranh thủ đến điểm tiêm từ rất sớm.
Mặc dù có chút lo lắng khi đây là lần đầu tiên được tiêm vaccine ngừa Covid 19.
Nhưng mọi người đều rất vui mừng.
Bởi lẽ tiêm vaccine trong thời điểm này rất là quan trọng vì sẽ bảo vệ sức khỏe trước dịch bệnh.
Khi được tiêm thì được bác sĩ tận tình tư vấn sức khỏe, rồi cũng test rồi sàng lọc cho tốt, tôi mới an tâm để tiêm.
Nhưng mà thật sự ra là nói chung là cả bác sĩ.
Thì cũng nhiệt tình để chăm sóc cho người dân. Tôi cũng thành thật cảm ơn.
Hiện nay tình hình dịch bệnh Covid rất là phức tạp.
Riêng em và mọi người ở đây rất là vui vì được nhà nước tiêm ngừa vaccine cho miễn phí.
Riêng bản thân em thì không có quan trọng là xuất xứ nguồn gốc của loại vaccine được lấy từ đâu về.
Chỉ cần biết là nó sẽ có lợi cho bản thân của em và mọi người ở đây là được.
Thời gian tiêm vaccine covid mười chín trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 10.
Đây là đợt tiêm chủng với quy mô lớn, huy động gần 1.000 nhân viên y tế, tình nguyện viên cùng tham gia.
Phú Quốc sẽ hoàn thành 95% người dân được tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một.
Người dân đã tiêm mũi 1 được tiêm mũi 2.
Nhằm tạo miễn dịch cộng đồng để Phú Quốc mở cửa đón khách quốc tế dự kiến vào cuối tháng 11 tới đây.
Có thể nói là cái tiêm vaccine ngày hôm nay.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với Phú Quốc.
Càng có ý nghĩa quan trọng hơn là chúng ta chuẩn bị thực hiện cái chủ trương đón khách du lịch quốc tế.
Và thực hiện cái hộ chiếu vaccine.
Đây cũng là cái điều kiện cần, điều kiện đủ, hay nói cách nào đó nó là cái điều kiện kiên quyết.
Khi tất cả người dân trên địa bàn thành phố Phú Quốc được có cái kháng thể.
Và cái kháng thể này nó bao phủ hết cho toàn Phú Quốc.
Thì sẽ đảm.
Bảo cái an toàn cho chúng ta đón khách du lịch đến Phú Quốc.
Khi chúng ta an toàn rồi thì thực hiện cái việc đón khách du lịch quốc tế.
Cũng như thực hiện cái hộ chiếu vaccine chỉ là triển khai và cái bước thực hiện.
Có thể nói là cho đến thời điểm này, người dân trên địa bàn Phú Quốc họ rất là mong đợi, mong chờ có vaccine.
Và cái sự mong chờ, mong đợi này ngày hôm nay đã thành hiện thực và chúng tôi cũng đã tổ chức rất là chu đáo.
Xây dựng kế hoạch rất là cụ thể, rất là chi tiết để tiêm trong vòng 3 ngày.
Trừ những cái trường hợp đó là người ngư phủ đi đánh bắt khai thác thủy sản về không kịp.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục tiêm trong cái thời gian tới.
Và kế hoạch là chúng tôi sẽ cố gắng là trong tháng 10 này sẽ hoàn thành là tiêm đủ 2 mũi.
Cho 100% người dân trên địa bàn Phú Quốc để đáp ứng cho yêu cầu tốt nhất cho cái phát triển kinh tế xã hội và đặc biệt.
Là mở cửa cho cái du lịch và dịch vụ từ đây đến cuối năm.
Để đảm bảo an toàn cũng như trong thời gian tiêm vaccine cho gần 120.000 người dân tiêm mũi 1 và 134.814 người tiêm mũi 2.
Phú Quốc đã tăng cường đội ngũ y bác sĩ hỗ trợ hướng dẫn kiểm tra theo dõi sức khỏe trước, trong và sau tiêm ở 32 điểm tiêm vaccine.
Nhờ làm tốt công tác chuẩn bị, các trường hợp tiêm phòng covid mười chín sức khỏe đều ổn định, an toàn.
Và sau thời gian quy định, Phú Quốc sẽ tiêm mũi 2 cho các đối tượng được tiêm mũi 1 trong đợt này.